Tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm ra mắt sách Việt Nam Sử Lược của học giả Trần Trọng Kim.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm cuốn sách được xuất bản lần đầu.
Việt Nam Sử Lược là bộ thông sử chi tiết đầu tiên được viết bằng chữ quốc ngữ.
Đã 100 năm trôi qua, tác phẩm vẫn giữ nguyên giá trị và là quyển sách vỡ lòng quen thuộc.
Cho những ai bắt đầu tìm hiểu lịch sử Việt Nam.
Nhà sách Đông A tiến hành tái bản tác phẩm Việt Nam Sử Lược, có bổ sung một số chi tiết.
Từ các bản in năm 1920, 1928 và 1971. Đồng thời, tuyển lựa và thêm vào một số hình ảnh minh họa.
Từ nguồn tranh dân gian, bảo tàng và một số tư liệu sách báo xưa.
Với mong muốn gửi tới bạn đọc một ấn bản không chỉ chỉn chu về mặt nội dung mà còn trang nhã về mặt hình thức.
Cuốn sách ra đời mong muốn tiếp thêm lòng yêu sử Việt cho thế hệ độc giả hiện nay.